Tỉnh Kiên Giang tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Kiên Giang năm 2019 với chủ đề.
Kiên Giang tiềm năng cơ hội đầu tư và phát triển bền vững.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tại hội nghị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã trao quyết định chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đầu tư.
và trao cam kết đầu tư giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh và các nhà đầu tư.
Hội nghị cũng đã giới thiệu đến các nhà đầu tư 118 danh mục dự án lớn.
Ưu tiên mời gọi đầu tư trên nhiều lĩnh vực.
Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Kiên Giang năm 2019 đã mang thông điệp đến với doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tiềm năng lợi thế của Kiên Giang là cơ hội đầu tư phát triển của doanh nghiệp.
Kiên Giang sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để nhà đầu tư thực hiện thành công dự án, phát triển bền vững trong tương lai.